Tại Trà Vinh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm hợp tác xã nông nghiệp Nhị Trường, mô hình trồng màu tiết kiệm nước ở xã Long Sơn, huyện Cầu Ngang.
Và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Trà Vinh về tình hình nông nghiệp và nông thôn của tỉnh.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã chỉ rõ.
Những cơ hội và thách thức mà bà con nông dân đang gặp phải trong bối cảnh thị trường trong nước và thế giới mở rộng hiện nay.
Qua đó đề nghị Trà Vinh cần vận động bà con nông dân sản xuất hàng hóa có chất lượng, mà quan trọng tỉnh cần định hướng lại mô hình sản xuất.
Đồng thời cần giúp người dân thay đổi nhận thức của người nông dân giữa hội nhập và cạnh tranh quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những cố gắng của hợp tác xã Nhị Trường trong thời gian qua.
Khẳng định xây dựng thương hiệu và tăng thu nhập cho các xã viên là một việc làm cần được chú trọng.